Thông tin mới nhất liên quan đến vụ tai nạn giao thông khiến ba người trong một gia đình tử vong vào đêm ngày hôm qua tại thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Công an thành phố Bắc Giang đã tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với tài xế Nguyễn Quốc Thịnh, sinh năm một nghìn.
Trú tại số nhà 9 đường Đào Sư Tích, phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, là cán bộ Ban Quản lý Bảo trì Đường bộ Bắc Giang thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Để điều tra làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên.
Các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn gồm Nguyễn Mạnh Hưng sinh năm 1974, chú tổ dân phố Hòa Yên, phường Thọ Sương, thành phố Bắc Giang, điều khiển xe máy.
Anh Hưng chở theo vợ là Dương Thị Quyên sinh năm 1978 và con gái là cháu Nguyễn Thủy Dương sinh năm 2009 ở cùng địa chỉ.
Cơ quan công an xác định tài xế Thịnh đã sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở.
Không sử dụng các chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 24 giờ đêm ngày 2 tháng 6, Công an thành phố Bắc Giang nhận được tin báo.
Tại ngã tư đường Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng khiến ba người tử vong tại chỗ.
Sau khi húc bay xe máy và ba người trên xe, chiếc ô tô tiếp tục lao lên vỉa hè, đâm một cây xanh đổ gục rồi quay ngang.
Sau vụ tai nạn, tài xế điều khiển xe ô tô chỉ bị xây sát nhẹ.